hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tội tàng trữ trái phép chất ma túy. Còn về tội vận chuyển trái phép chất ma túy, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng. Đối tượng Khương Quốc Tuấn sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại xã Nghĩa Thịnh, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Đối tượng này cao 1m70 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới trước mép trái.
Và đối tượng Trần Thị Thơ, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Đối tượng này cao 1m57 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới trước đầu mắt phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
An toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.